Vâng ạ, hôm nay là cuối tuần, đáng lẽ ra thì người dân có thể ra ngoài vui chơi.
Tuy nhiên thời tiết cả ba miền ngày hôm nay thì lại không mấy thuận lợi.
Miền Trung, miền Nam hôm nay thì đều sẽ có mưa.
Trong đó khu vực Trung Bộ nghiêm trọng hơn với các nguy cơ xảy ra lũ, sạt lở đất.
Người dân cần theo dõi tin tức thường xuyên và tuân thủ các biện pháp.
Hướng dẫn cụ thể của chính quyền sở tại.
Vâng ạ, không có mưa nhưng Bắc Bộ ngày hôm nay không khí lại được dự báo là ô nhiễm.
Tình trạng này xảy ra nghiêm trọng nhất vào buổi sáng và từ trưa chiều thì chất lượng không khí sẽ được cải thiện.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân là nếu ra ngoài thì hãy sử dụng khẩu trang và đảm bảo chất lượng.
Và đeo khẩu trang đúng quy cách, đó là chúng ta đảm bảo đeo kín và khít khuôn mặt của mình.
Nếu quý vị ở nhà trong ngày hôm nay thì nên hạn chế mở cửa sổ, cửa ra vào.
Thời điểm không khí bị ô nhiễm nặng, đặc biệt là các gia đình gần đường giao thông, gần khu vực ô nhiễm.
Đối với người có bệnh hô hấp, tim mạch, suy dinh dưỡng, già yếu, cần thực hiện các biện pháp dự phòng trên nghiêm ngặt hơn.